Tại Đà Nẵng, một đường dây tổ chức đánh bạc và lừa đảo qua mạng Internet xuyên quốc gia.
Vừa bị Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục A05 Bộ Công an triệt phá.
Ngay khi năm mũi trinh sát của công an Đà Nẵng đồng loạt ập vào các địa điểm.
Tại nhiều địa bàn thuộc phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, phường Mỹ An, Khuê Mỹ, Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Đã phát hiện 35 đối tượng người nước ngoài, quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Với mục đích du lịch, nhưng thực chất là để tham gia điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia.
Khám xét tại chỗ, cơ quan điều tra thu giữ nhiều máy tính kết nối mạng internet đang chạy.
Một trang web điện tử có nội dung đánh bạc mà người tham gia chủ yếu là người Trung Quốc.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Hiện 35 đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho phía công an Trung Quốc.
Để tiếp tục điều tra mở rộng đường dây đánh bạc xuyên quốc gia này.